Nghiên cứu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh Trung Quốc được thực hiện bằng cách phân tích
Ca mắc ở đại lục cho thấy hơn 80% bệnh nhân mắc dịch COVID-19 chỉ có biểu hiện nhẹ.
Khi đã nhiễm virus, trong các bệnh nhân ở nhóm tuổi 80 tuổi trở lên có 14,8% tử vong.
Ở thanh niên lứa tuổi 30 cũng như nhóm từ 10 đến 19 tuổi, tỷ lệ tử vong do virus này là.
2, nam giới chiếm tỷ lệ tử vong do mắc covid mười chín cao hơn nữ giới.
Tỷ lệ ở nam giới là 2,8% và nữ giới là 1,7.
Tính đến thời điểm này, đây là nghiên cứu được thực hiện trên phạm vi nhiều bệnh nhân nhiễm COVID-19 nhất từ trước đến nay.